Với 15.000 m2, anh quy hoạch hơn 3.000 m2 ao nuôi thương phẩm, 2.000 m2 ươm giống, còn lại là hệ thống bể chứa, trạm bơm, dẫn nước tuần hoàn khép kín, tạo nên sự thay đổi vượt trội.
với mười năm m hai anh quy hoạch hơn ba m hai ươm giống tạo nên sự thay đổi vượt trội
với mười năm m hai anh quy hoạch hơn ba m hai ươm giống tạo nên sự thay đổi vượt trội